Việc thanh toán không dùng tiền mặt, thanh toán thẻ ở trên thế giới đang ngày càng phát triển.
Tuy nhiên tại Việt Nam, theo số liệu của Ngân hàng Thế giới năm 2018.
Việt Nam có lượng giao dịch phi tiền mặt thấp nhất trong khu vực Đông Nam Á với mức là 4,9%.
Con số đó thì phần nào nói lên sự ưa chuộng tiền mặt ở nước ta.
Và điều đó thì cũng thể hiện qua sự nở rộ của một loại hình dịch vụ có tên gọi là rút tiền mặt từ thẻ tín dụng.
Chỉ cần lên trang Google gõ từ khóa rút tiền mặt từ thẻ tín dụng.
Chỉ trong vòng 0,5 giây, công cụ tìm kiếm đã cho chúng ta hơn 3 triệu kết quả.
Một loạt các dịch vụ được quảng cáo là rút tiền từ thẻ tín dụng với lãi suất rất thấp, chỉ 1,1.
Rất nhiều người đã từng gặp các quảng cáo mời chào sử dụng dịch vụ này.
Thực ra đây đúng là đây là cái dịch vụ hiện nay đang nở rộ ở bên ngoài. Tôi cũng.
Tôi thì tôi chưa tham gia cái việc này.
Mặc dù tôi có thẻ Visa. Rút ATM thì sẽ đắt hơn, thì đâu đó khoảng 4%.
Còn nếu mà rút thẻ những cái dịch vụ đấy thì đâu đó khoảng tầm 1 đến 1,5%, có nơi thì 2%.
Đại loại là nó cũng có những cái lợi thế nhất định thì những cái đơn vị làm cái cung cấp cái dịch vụ quẹt thẻ để rút tiền ấy, thì họ mới tồn tại được.
Thẻ tín dụng Visa, Mastercard là những công cụ được các ngân hàng và các tổ chức trung gian thanh toán phát hành.
Để phục vụ mục đích thanh toán không dùng tiền mặt.
Chính vì mục đích thanh toán không dùng tiền mặt.
Nên chi phí để có thể rút tiền mặt từ các thẻ này tại cây ATM thường sẽ rất cao, thường là từ 4 đến.
Với các dịch vụ rút tiền mặt từ thẻ tín dụng, theo các chuyên gia giải thích.
Về bản chất, các công ty này giống như một cửa hàng.
Khách hàng thay vì khi vào quẹt thẻ để nhận lại được hàng hóa dịch vụ thì sẽ nhận lại một khoản tiền mặt.
Chi phí để cho dịch vụ này diễn ra sẽ là khoảng.
Một đến 2%. Theo các chuyên gia, hoạt động này có thể coi là lợi dụng việc mua bán hàng hóa khống để rút tiền.
Đối với thẻ tín dụng.
Hoặc một số cái loại thẻ thì pháp luật là nghiêm cấm, hạn chế cái việc rút.
Đặc biệt là rút tiền thông qua cái giao dịch mua bán hàng hóa dịch vụ khống.
Tức là nó không thể hiện được đúng cái chức năng của thanh toán.
Thậm chí nó còn liên quan đến cái quản lý hàng hóa cũng như là cái việc nộp thuế.
Thẻ tín dụng là loại thẻ mà chúng ta có thể quẹt để mua hàng khi không có tiền trong tài khoản.
Không có tiền mặt trong ví.
Và rõ ràng nếu cứ cố tình muốn rút tiền mặt từ thẻ tín dụng.
Chúng ta cũng đang tiếp tay cho những dịch vụ.
Vi phạm pháp luật này có đất hoạt động.